Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Thái Nguyên, đồng thời biểu dương Đảng bộ, chính quyền và đồng bào các dân tộc tỉnh Thái Nguyên.
Đang nỗ lực trở thành tỉnh thứ 17 của cả nước tự trang trải được ngân sách.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng ghi nhận những kết quả đạt được của tỉnh Thái Nguyên trong thời gian qua.
Đồng thời đánh giá cao Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Thái Nguyên đã đoàn kết, quyết tâm vượt khó khăn để hoàn thành.
Và hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu kế hoạch nhiều năm qua.
Nhấn mạnh đến vị trí vai trò quan trọng của tỉnh Thái Nguyên, Thủ tướng mong muốn trong thời gian tới.
Tỉnh tiếp tục nỗ lực cân đối thu chi ngân sách, nhất là chi thường xuyên, hướng tới là tỉnh thứ 17 trong cả nước tự cân đối ngân sách.
Nhân dịp công tác tại tỉnh Thái Nguyên, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cùng đoàn công tác đã đến dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại nhà truyền thống tỉnh ủy Thái Nguyên, dâng hương tưởng niệm tại khu di tích thanh niên xung phong đại đội 915, đội 91 Bắc Thái.